Đại diện cấp cao của Liên minh châu Âu EU cho biết, EU không thể trợ giúp nhiều cho Iran.
Nhưng khả năng có khoảng 20 triệu euro dự kiến sẽ được chuyển đến nước này trong tuần tới.
Đại diện cấp cao về chính sách an ninh và đối ngoại của EU nêu rõ, EU không thể trợ giúp nhiều cho Iran.
Nhưng sẽ có khoảng 20 triệu euro dự kiến sẽ được chuyển đến nước này trong tuần tới.
Ngoài ra, EU cũng đồng ý ủng hộ theo yêu cầu của Iran và Venezuela khi đề nghị Quỹ tiền tệ quốc tế IMF.